Với tình hình phòng chống dịch COVID-19 hiện nay, thí sinh là F1 không có triệu chứng vẫn đi thi và đảm bảo 5K.
Thí sinh là F0 được coi là bệnh nhân và sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy chế thi.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết, Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang xin ý kiến của các sở giáo dục và đào tạo về dự thảo hướng dẫn tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dự kiến trong 19 tháng 4 hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tập hợp đầy đủ các ý kiến góp ý và ban hành công văn hướng dẫn ngay sau đó.
Trong dự thảo gửi các địa phương, lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay là ngày 7, ngày 8 tháng 7.
Ông Độ cho biết, hiện ý kiến của các sở giáo dục và đào tạo đều thống nhất với dự thảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước đó, Cục Quản lý Chất lượng đã xây dựng kế hoạch tổ chức thi tốt nghiệp, thời gian dự kiến ban đầu cuối tháng 6.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại nhiều địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo.
Trong đó cho phép riêng đối với học sinh lớp mười hai.
Các cơ sở giáo dục xây dựng kế hoạch hoàn thành năm học 2021-2022 trước 30 tháng 6 để kịp với lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đối với những địa phương không thể hoàn thành năm học trong thời gian này vì lý do bất khả kháng.
Cần kịp thời báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo để được hướng dẫn cụ thể, đảm bảo phù hợp với kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Dịch COVID-19 trong 2 năm 2020-2021, Bộ Giáo dục và Đào tạo đều phải tổ chức hai đợt thi tốt nghiệp trung học phổ thông trong một năm.
Trong đó, đợt thi thứ hai dành cho thí sinh không thể tham dự kỳ thi đợt 1 do bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Bao gồm những thí sinh ở nơi bị phong tỏa hoặc thực hiện cách ly xã hội và các thí sinh là F0, F1, F2, phân loại của ngành y tế.
Việc thi một đợt hay hai đợt theo Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phụ thuộc vào tình hình dịch covid mười chín.
Trên cơ sở đề nghị của Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố, Bộ Giáo dục và Đào tạo xem xét để tổ chức đợt thi bổ sung cho các thí sinh không thể tham dự kỳ thi do bị ảnh hưởng của dịch COVID-19 và sẽ có thông báo kịp thời.
Tuy nhiên, với tình hình phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Ý kiến của các cơ sở giáo dục là không nên tổ chức hai đợt thi.
Theo văn bản mới nhất của Bộ Y tế, thì F1 không có triệu chứng cũng không phải cách ly y tế trước.
Nước ta cũng không còn áp dụng phong tỏa, cách ly xã hội để phòng chống dịch, không truy vết đến F2 nữa.
Nên thí sinh là F1 không có triệu chứng vẫn đi thi và đảm bảo 5K phù hợp.
Đối với thí sinh là F, theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Thí sinh là F được coi là bệnh nhân và được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy chế thi.
Trước kỳ thi quan trọng đánh dấu bước ngoặt trong cuộc đời, hy vọng các sĩ tử sẽ giữ gìn sức khỏe thật tốt.
Luôn thực hiện các biện pháp chống dịch để tránh bị mắc covid mười chín ảnh hưởng tới kỳ thi.
Chúc các sĩ tử đạt được kết quả tốt trong kỳ thi trung học phổ thông sắp tới.